Hai đối tượng tàng trữ vận chuyển trái phép một bánh heroin và gần 6 viên ma túy tổng hợp.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hà Giang chủ trì.
Phối hợp với các đơn vị chức năng của Bộ Công an, Công an tỉnh và Công an huyện Quang Bình bắt quả tang.
Tại km số 7 800 quốc lộ 279 thuộc địa phận thôn Tân Bình, thị trấn Yên Bình, huyện Quang Bình, tỉnh Hà Giang.
Lực lượng chức năng đã tổ chức phục kích, phát hiện mua xìa trá trú tại huyện Đồng Văn.
Điều khiển xe mô tô chở theo Thảo Thị Say, chú tại huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện trên người đối tượng Trá cất giấu một bánh heroin có trọng lượng 346,93 g.
Và gần 6 viên ma túy tổng hợp dạng nén có trọng lượng 632,39 g được đối tượng giấu trong cốp xe mô tô.
Đấu tranh khai thác mở rộng, chiều cùng ngày đã phát hiện và bắt giữ đối tượng Cư Trần Phừ.
Trú tại tỉnh Lào Cai là đối tượng giao ma túy cho Mua Xỉa Trá, thu giữ trên người đối tượng Phừ số tiền khoảng.
Ba trăm linh triệu đồng. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Mua Xìa Trá và Cư Trần Phừ để tiếp tục điều tra làm rõ.